Thưa quý vị, tiếp tục chương trình kỳ họp bất thường lần thứ hai.
Chiều ngày hôm nay mùng 5 tháng 1, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã trình Quốc hội.
Đề nghị phê chuẩn bổ nhiệm ông Trần Hồng Hà, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Và ông Trần Lưu Quang, Bí thư Thành ủy Hải Phòng làm Phó Thủ tướng.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết phê chuẩn đề nghị của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc bổ nhiệm hai Phó Thủ tướng Chính phủ nhiệm kỳ 2021.
Nghị quyết có hiệu lực thi hành từ ngày Quốc hội biểu quyết thông qua.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã thay mặt Quốc hội và Chính phủ tặng hoa.